Hiện tại đang có tới 47 trên 62 dự án nguồn điện trong quy hoạch điện 7 điều chỉnh đang bị chậm tiến độ.
Như vậy, điều này đang kéo theo nguy cơ thiếu điện tại khu vực miền Nam ngay từ năm hai nghìn.
Trước thực trạng này, thì Bộ Công Thương đã có nhiều giải pháp để bảo đảm cung cấp điện cho người dân.
Theo quy hoạch, năm 2019-2020, dự kiến đưa vào vận hành khoảng 6.900 MW.
Trong đó các nhà máy nhiệt điện than, thủy điện, còn lại là các dự án năng lượng tái tạo điện mặt trời.
Điện gió để đáp ứng nhu cầu điện toàn quốc.
Tuy nhiên, hệ thống cũng sẽ phải huy động nhiệt điện chạy dầu giá cao với sản lượng lớn trong năm nay và thời gian tới.
Trong trường hợp các tổ máy phát điện không đáp ứng được yêu cầu về độ tin cậy vận hành.
Hoặc không bảo đảm đủ nhiên liệu, than khí cho phát điện, có thể đối mặt với nguy cơ thiếu điện vào năm hai nghìn hai mươi.
Nguyên nhân khiến các dự án ngành điện đang chậm tiến độ là do luật quy hoạch chưa có văn bản hướng dẫn cụ thể, gây khó khăn trong triển khai.
Tuy nhiên, lãnh đạo Bộ Công Thương cũng cho biết Bộ đang chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ.
Để bảo đảm mục tiêu cao nhất là cung cấp điện cho người dân.